Ngày này cách đây 65 năm, hàng vạn người dân thủ đô như vỡ òa trong niềm vui chiến thắng.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954 là ngày mà thủ đô Hà Nội được hoàn toàn giải phóng.
Trước tinh thần chiến đấu ngoan cường của quân và dân ta trong suốt 9 năm kháng chiến trường kỳ.
Đặc biệt là sau thất bại tại Điện Biên Phủ năm 1954.
Thực dân Pháp buộc phải ký Hiệp định Geneva ngày 21 tháng 7 năm 1954.
Công nhận độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Chấp nhận rút quân khỏi miền Bắc Việt Nam.
Giờ ngày mười tháng 10 năm 1954, hàng vạn người dân thủ đô Hà Nội dự lễ chào cờ long trọng.
Do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức.
Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên đỉnh cột cờ cổ kính.
Cả Hà Nội tưng bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng, tự hào về sức mạnh hùng hậu kháng chiến.
Biết ơn Đảng và Bác Hồ kính yêu, Hà Nội được giải phóng không chỉ là niềm vui mừng của người dân thủ đô.
Mà còn là một sự kiện lịch sử, một ngày hội lớn của nhân dân cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Các nước trong phe xã hội chủ nghĩa và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Cũng phấn khởi, cùng chia vui, đưa tin và giới thiệu về sự kiện lịch sử đó.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954, ngày này cũng trở thành mốc son trong lịch sử xây dựng và phát triển của thủ đô và đất nước.
Đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn.
Mở ra thời kỳ phát triển mới hết sức vẻ vang trong lịch sử Thăng Long, Đông Đô, Hà Nội.